Nhân dịp lễ Giáng sinh và chào mừng năm mới 2020, chiều nay 21 tháng 12, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ và đoàn công tác của Trung ương đã đến thăm.
Chúc mừng Tòa Giám mục Giáo phận Xuân Lộc ở thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Đây là giáo phận có đông đồng bào Công giáo nhất cả nước với hơn 1 triệu giáo dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Gửi lời chúc tốt đẹp nhất đến giám mục chính tòa giáo phận Xuân Lộc Đinh Đức Đạo.
Các vị chức sắc, tu sĩ và đồng bào Công giáo trong toàn giáo phận một mùa Giáng sinh an lành.
Hạnh phúc, tràn đầy hồng ân của Thiên Chúa.
Phó Thủ tướng Thường trực đã thông báo một số nét khái quát về những thành tiệu phát triển.
Kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh và đối ngoại của đất nước trong năm hai nghìn hai mươi.
Đồng thời đánh giá cao những đóng góp của các vị giám mục, chức sắc giáo phận Xuân Lộc.
Trong việc hướng dẫn bà con giáo dân tích cực tham gia các phong trào thi đua.
Hoạt động bác ái xã hội, góp phần quan trọng vào quá trình xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã gửi lẵng hoa tươi thắm.
Của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tặng giám mục chính tòa giáo phận Đinh Đức Đạo.